Chiều ngày 20 tháng 9, tại trường tiểu học Dịch Vọng B, thành phố Hà Nội, Hội đồng đội Trung ương, Bộ Giáo dục và Đào tạo và các đơn vị liên quan đã phối hợp tổ chức lễ phát động cuộc thi ý tưởng giáo dục bảo vệ nguồn nước và thiếu nhi vẽ tranh với chủ đề Mizuiku em yêu nước sạch.
Cuộc thi nhằm lan tỏa hơn nữa công tác tuyên truyền, giáo dục thiếu nhi, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ nguồn nước và là sân chơi cho thiếu nhi phát huy tính sáng tạo, thể hiện ý tưởng, năng khiếu, suy nghĩ của mình về nước sạch và sử dụng nguồn nước sạch qua những tác phẩm hội họa.
Đồng thời là cơ hội để giáo viên, sinh viên tình nguyện đã tiếp cận với chương trình Mizuiko Em yêu nước sạch, góp phần chung tay xây dựng chương trình giáo dục bảo vệ nguồn nước cho học sinh bằng ý tưởng sáng tạo, thiết thực và hiệu quả.